Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ để chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp truy tố 6 bị can trong một đường dây ghi số đề quy mô lớn.
Mỗi tháng giao dịch trên 10 tỷ đồng về tội đánh bạc.
Cầm đầu đường dây là Hồ Thị Thanh Nhi, trú tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đây là đường dây số đề lớn, hoạt động rất tinh vi từ cuối năm 2020.
Mỗi ngày, Nhi cùng đồng bọn sẽ đứng ra ghi số đề cho những người có nhu cầu trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Lực lượng công an đã làm rõ mỗi ngày đường dây này ghi số đề cho các con bạc từ 300 đến 400 triệu đồng.
Trung bình mỗi tháng số tiền giao dịch ghi số đề trên 10 tỷ đồng.
Do có mâu thuẫn trong việc buôn bán đã đẩy mối quan hệ thông gia trở thành hung thủ và nạn nhân.
Trong một vụ án giết người, thông tin từ Kiên Giang.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm tuyên phạt Trần Thanh Hiếu.
tuổi, 14 năm tù về tội giết người, đồng thời còn buộc Hiếu bồi thường tiền.
Và trợ cấp nuôi con.
Của bị hại cho đến năm 18 tuổi theo quy định của pháp luật.
Theo cáo trạng, gia đình của bị can Hiếu và gia đình Nguyễn Tuấn Anh có mối quan hệ thông gia.
Ở cùng xã Đông Thạnh trong quá trình sinh sống mua bán cá.
Giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn và thường xuyên cãi nhau.
Vào chiều ngày 6 tháng 7 năm 2019, sau khi Hiếu đi nhậu về thì vợ chồng Hiếu và vợ chồng Tuấn Anh.
Đã tiếp tục xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Hiếu đã lấy một cây dao đâm một nhát vào người khiến Tuấn Anh ngã gục.
Mặc dù được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng Tuấn Anh đã tử vong trước khi đến bệnh viện.
Ngay sau đó Hiếu đã bị công an bắt giữ và tạm giam cho đến ngày đưa ra xét xử.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tây Ninh vừa bắt giữ hai đối tượng.
Là Trần Quốc Khải trú tại tỉnh Tây Ninh và Phan Thị Nương trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có liên quan đến vụ vận chuyển ma túy xuyên biên giới vào tp hcm tiêu thụ.
Sau nhiều ngày trinh sát mật phục.
vào lúc mười sáu h ba mươi phút ngày hai mươi ba h
20 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp cùng Phòng Kỹ thuật nghiệp vụ.
Phòng cảnh sát cơ động công an thị xã Hòa Thành, công an thành phố Tây Ninh.
Đã chia làm hai tổ công tác đột kích hai địa điểm gồm tại khu phố 2 phường 1 thành phố Tây Ninh.
Bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ khoảng 3 kg ma túy các loại.
Còn tại khu phố Long Trung, phường Long Thành Trung, thị xã Hòa Thành bắt giữ hai đối tượng.
Thu giữ 1,5 kg chất ma túy các loại, một xe ô tô.
Tổng tăng vật thu giữ là 4,5 kg ma túy tổng hợp.
Bước đầu các đối tượng khai số ma túy trên là của Khải và Nương.
Đôi nam nữ này đã qua Campuchia để nhận ma túy từ đối tượng khác.
Sau đó vận chuyển về tp hcm tiêu thụ với tiền công mỗi người 20 triệu đồng một chuyến.
Vào trưa ngày hôm nay tại bản Co Tang, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Vân Hồ chủ trì phối hợp với các lực lượng đã bắt giữ thành công.
Đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội mua bán trái phép chất ma túy và thu nhiều súng đạn.
Đối tượng bị bắt giữ là Tráng A Thào, sinh năm 1963.
Trú tại bản Co Tang, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ.
Và đây là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm bị công an tỉnh Hòa Bình ra quyết định truy nã.
Năm 2003 về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình bắt giữ, lực lượng công an đã thu giữ trên người đối tượng một khẩu súng K năm.
Có 11 viên đạn, trong đó một viên đã được lên nòng.
Tại hiện trường, lực lượng công an còn thu giữ thêm một khẩu súng AK, 30 viên đạn.
Ba khẩu súng tự chế và một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cắt hàng rào đột nhập vào nhà của người dân để trộm cắp.
Bốn đối tượng vừa bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Ngọc Thanh, Nguyễn Hoàng Tuấn, Ngô Hoàng Tân và Võ Duy Khánh.
Tại cơ quan điều tra, bốn đối tượng khai nhận vào dạng sáng ngày 1 tháng 1.
Các đối tượng điều khiển xe mô tô đi tìm tài sản để trộm.
Khi đến nhà anh Nguyễn Thanh Vinh tại xã Thân Cửu Nghĩa, các đối tượng dùng kiềm.
Cắt hàng rào vào cửa nhà, đột nhập vào nhà trộm 600.000 đồng và ba xe mô tô.
Tổng trị giá khoảng 65 triệu đồng.
Sau đó các đối tượng đem xe đi bán lấy tiền mua ma túy để sử dụng.
Vào ngày bảy tháng 1, công an huyện Châu Thành lần lượt bắt giữ các đối tượng trên.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều kiềm đoạn.
Để mở khóa và nhiều vũ khí thô sơ.
Qua điều tra mở rộng từ cuối tháng 11 năm 2021 cho đến khi bị bắt giữ.
Bốn đối tượng đã thực hiện 7 vụ trộm xe khác.
Thêm một thủ đoạn khác thường xuyên được các đối tượng cướp giật sử dụng.
Để thực hiện hành vi đó là tranh thủ khi người dân.
Đi đường lơ là mất cảnh giác trong việc bảo quản tài sản.
Đặc biệt là trong những ngày cận Tết này thì lượng người di chuyển đông đúc, bận rộn.
Đây chính là cơ hội cho các đối tượng trộm cướp gia tăng hoạt động.
Sau đây là ghi nhận tại Quảng Ngãi.
Đối tượng Tống Tường Vương, trú tại xã Đức Lợi, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi bắt giữ về hành vi cướp giật tài sản.
Đối tượng Vương đã thực hiện 8 vụ cướp giật điện thoại trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Xã Tịnh Phong, huyện Tịnh Sơn và thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa.
Thủ đoạn của đối tượng là vào tầm khoảng 9 đến 10 giờ đêm, lân la trên các tuyến đường.
Thấy phụ nữ nào nghe điện thoại trên đường thì đối tượng thực hiện hành vi cướp giật, sau đó tẩu thoát.

Cảnh sát hình sự công an tp Quảng Ngãi cũng đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Thông.
Trú tại xã Bình Mỹ, huyện Bình Sơn về hành vi cướp giật.
Thông đã thực hiện ba vụ cướp giật điện thoại của ba phụ nữ đang điều khiển xe máy trên quốc lộ 1A.
Đoạn qua xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa. Tuyến quốc lộ 24B đoạn qua xã Tịnh Hà, huyện Tịnh Sơn và cầu Thạch Bích, thành phố Quảng Ngãi.
Người đi đường, đặc biệt là phụ nữ.
Khi tham gia lưu thông trên đường thì cần phải nâng cao ý thức bảo vệ tài sản của mình.
Đặc biệt là điện thoại di động là không nghe điện thoại trên những đoạn đường vắng.
Và khi đeo dây chuyền thì ố phải che lấp những cái vật dụng tư trang đeo người.
Thời điểm cận Tết Nguyên đán, người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác loại tội phạm này.
Và có biện pháp tự bảo vệ tài sản của mình.
Chính quyền các cấp tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, triển.
Rộng rãi mô hình camera an ninh để phòng ngừa các loại tội phạm.
Công an tỉnh Điện Biên vừa phát hiện và bắt quả tang một đối tượng.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu 2 kg ma túy đá.
Đối tượng là Cà Văn Tiến, trú tại bản Ly Xôm, xã Triềng Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Cà Văn Tiến được anh họ là Lường Văn Quyền trú tại bản Kép, xã Triềng Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Thuê vận chuyển số ma túy trên với số tiền là 20 triệu đồng.
Mang đến khu công nghiệp tỉnh Bắc Ninh và tỉnh Bắc Giang giao cho hai đối tượng hiện chưa rõ danh tính.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra và củng cố hồ sơ vụ án theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phá thành công chuyên án.
Đưa ma túy từ cửa biên giới Việt Lào về tỉnh Đắk Lắk tiêu thụ.
Năm đối tượng đã bị bắt giữ cùng tăng vật là ba bánh heroin.
Các đối tượng Trần Anh Tuyền, Đồng Văn Hưng.
Chú thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắc và Phạm Văn Hải, chú tỉnh Gia Lai.
Bị bắt quả tang khi đang mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình điều tra, các đối tượng khai đã mua ba bánh heroin ở huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Của đối tượng Phạm Bá Nhon mang về huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắc để tiêu thụ.
Sau đó đã bán cho Nguyễn Văn Hải, chú xã Cư Ca Vô, huyện Crong Búc một bánh heroin.
Hai bánh heroin còn lại chưa kịp tiêu thụ thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ hai đối tượng Nhon và Nguyễn Văn Hải.
Túy ở trong Đắk Lắk đó, thì tôi liên hệ với anh Nhon, thì tôi nhờ anh Nhon là tìm mua dùm cho tôi ba bánh heroin. Tôi nhờ anh Nhon là mua cho tôi với giá là 130 triệu một bánh. Rồi khi mà mang vào trong trong Đắk Lắk này.
Thì giao cho người ta là 250 triệu một bánh. Thì anh Tiền giao tiền cho tôi 390 triệu, nhờ tôi đi mua lấy ba bánh heroin. Tôi lên biên giới Việt Lào, tôi mua được ba bánh heroin là giá 125 triệu một bánh.
Khi tôi lấy được là tôi về giao cho anh Tuyền là tại huyện Quan Sơn, Thanh Hóa.
Các đối tượng trong đường dây ma túy trên đều có tiền án liên quan đến mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đắk Lắk đang đấu tranh mở rộng.
để xử lý các đối tượng
Các đối tượng có liên quan trong chuyên án này.
Nhận được tin báo về việc có kẻ gian cắt trộm 30 tấm lưới B40 bằng thép trắng mạ kẽm.
Dùng làm hàng rào bảo vệ hành lang an toàn đường cao tốc Cao Bồ Mai Sơn.
Thuộc xóm Đông, xã Khánh Hòa, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Công an tỉnh Ninh Bình đã vào cuộc và bắt giữ Vũ Văn Trình, chú tại huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Bản thân Trình là người nghiện ma túy.
Tại cơ quan điều tra, Vũ Văn Trình đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngoài ra, qua điều tra mở rộng, lực lượng công an còn xác định đêm ngày 19 tháng 1.
Đối tượng sử dụng kìm cộng lực cắt 37 tấm thép B40 thuộc đoạn đường cao tốc Cao Bồ Mai Sơn.
Thuộc địa phận xã Ninh Phúc, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Liên tiếp hai vụ vận chuyển pháo nổ trái phép vừa bị công an thị xã Phước Long.
Tỉnh Bình Phước phát hiện và truy bắt thành công.
Tăng vật gồm 50,5 kg pháo nổ.
Trước đó vào khoảng 18 h tối ngày 22 tháng 1, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ.
Phối hợp với đội cảnh sát giao thông công an thị xã Phước Long, công an phường Long Phước, xã Phước Tín.
Phát hiện xe ô tô đang lưu thông trên đường dt 759 có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành dừng xe kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, Huỳnh Văn Phúc là người điều khiển xe chở theo Nguyễn Tấn Anh Khoa.
Qua kiểm tra phát hiện cốp xe ô tô chứa hai thùng giấy cắt tông chứa 20 hộp pháo nổ với tổng trọng lượng là 24,5 kg.
Tiếp đó vào lúc 19 h 30 phút tối cùng ngày, đối tượng Phạm Nhật Hồng Đăng điều khiển xe máy lưu thông trên trục đường DT 7.
Thuộc khu phố 4 phường Long Phước, thị xã Phước Long với nhiều nghi vấn.
Thấy lực lượng tuần tra, đối tượng đã phóng xe với tốc độ cao hỏng tổ thoát.
Các lực lượng đã đuổi theo bắt được đối tượng cùng số tăng vật là 18 hộp pháo nổ trọng lượng 26 kg.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam ba đối tượng.
Gồm Tô Văn Nam, Vũ Văn Toàn và Vũ Văn Đức cùng chú tại tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra, tối ngày 17 tháng 8, Nam cùng 5 người bạn đến quán karaoke Hàm Hương ở xã Cư Ni, huyện Ia Ca để hát.
Đến khoảng giờ sáng hôm sau, nhóm của Nam ra về nhưng không đủ tiền thanh toán nên bị chủ quán đóng cổng.
Và yêu cầu thanh toán đủ tiền mới cho về.
Trong lúc giữa hai bên đang to tiếng thì nhóm của Lý Anh Tú, trú tại xã Cư Ni xuất hiện.
Tú đã yêu cầu Nam phải thanh toán đầy đủ tiền.
Tuy nhiên, Nam không đồng ý.
Sau đó hai nhóm cãi vã và cầm kiếm, tuyếp sắt có gắn dao lao vào đánh nhau, chém nhau.
Hậu quả của trận hỗn chiến đã làm hai đối tượng cầm đầu là Tô Văn Nam và Lý Anh Tú bị nguy kịch.
Nhưng được đưa đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Trong đó Nam bị thương tích 35%, còn Tú bị thương tích 39%.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội đã khởi tố 16 đối tượng.
Về hành vi đua xe, lạng lách đánh võng, gây mất trật tự công cộng.
Nhóm đối tượng có độ tuổi từ 16 đến 19 tuổi tụ tập thành những đoàn đua xe gây náo loạn đường phố.
Các đối tượng này thường phóng xe với tốc độ lên đến 80, 90 km một giờ.
Rú ga, bấm còi inh ỏi, lạng lách đánh võng, gây nguy hiểm cho người đi đường và mất trật tự công cộng.
Khi thấy lực lượng chức năng thì các đối tượng này tìm cách bỏ chạy.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre cho biết đang tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thanh Hải.
Trú tại xã Thành Thới B, huyện Mỏ Cày Nam.
hải là nghi phạm trong vụ án cướp tài sản xảy ra vào dạng sáng ngày hai mươi chín tháng một năm hai nghìn hai mươi hai

Tại cơ quan công an, Hải khai nhận làm chung công ty ở khu công nghiệp Giao Long với chị Trần Thị Huyền Trâm.
Biết chị Trâm có xe mô tô đắt tiền nên đối tượng nảy sinh ý định cướp xe.
Dạng sáng ngày 29 tháng 1, Hải điện thoại cho chị Trâm nhờ đưa về nhà trọ.
Khi cả hai đến khu vực ấp Quế Lợi, xã Quế Sơn, đối tượng cầm cục đá đập tới tấp vào đầu chị Trâm.
Làm nạn nhân ngã gục, sau đó cướp xe mô tô chạy về nhà trọ cất giấu.
Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Châu Thành đã khẩn trương xác minh điều tra.
Đến 17 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã bắt được Nguyễn Thanh Hải cùng tang vật.
Riêng chị Trâm được mọi người đưa đi cấp cứu, hiện sức khỏe đã ổn định.
Tình trạng trộm cướp tiệm vàng, ngân hàng cũng không ngoại lệ.
Khi hoạt động lĩnh tiền, chuyển tiền, rút tiền tại các ngân hàng, quỹ tiết kiệm.
Mua bán vàng bạc, đồ trang sức, hàng tiêu dùng của các cơ quan tổ chức và người dân tăng cao.
Thì tội phạm cướp giật tài sản cũng có dấu hiệu gia tăng và diễn biến phức tạp.
Ghi nhận tại tỉnh Hà Nam.
Trên địa bàn xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam có nhiều ngân hàng, cơ sở buôn bán.
Kinh doanh trụ ATM và hàng trăm cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý lớn nhỏ.
Để đảm bảo an toàn trong hoạt động kinh doanh của các cơ sở này.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hà Nam và Công an thị xã Duy Tiên.
Ngoài tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, còn đẩy mạnh hoạt động tuyên truyền thủ đoạn tinh vi của tội phạm.
Để chủ các cơ sở chủ động phòng ngừa, cảnh giác trước mọi tình huống. Dịp Tết hàng năm thì cũng cán bộ công nhân viên cũng như lực lượng bảo vệ chúng.
Ngoài cái lực lượng bảo vệ chuyên trách, có những anh em chúng tôi cũng có cắt cử cán bộ trực tăng cường cùng với lại lực lượng bảo vệ chuyên trách để đảm bảo an toàn an ninh trật tự cũng như là chống cướp giật. Để phòng ngừa tội phạm cướp giật tài sản và đảm bảo an toàn cho người dân trên địa bàn thành phố trong dịp Tết.
Lực lượng công an tỉnh Hà Nam khuyến cáo người dân thường xuyên cập nhật.
Theo dõi trên các phương tiện thông tin đại chúng về phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm cướp giật tài sản.
Các tuyến đường, địa bàn hay xảy ra cướp, cướp giật tài sản để phòng ngừa, nâng cao tinh thần cảnh giác.
Ý thức tự bảo vệ tài sản và tố giác tội phạm của quần chúng nhân dân đối với tội phạm cướp giật tài sản.
Cụ thể, khi mang tài sản hoặc đi mua bán vàng bạc, trao đổi ngoại tệ với số lượng lớn.
Người dân không nên sử dụng xe máy mà phải di chuyển bằng ô tô.
Nếu đi xe máy thì phải có từ hai người trở lên và phải gói bọc cẩn thận.
Ngân hàng, cửa hàng vàng bạc không nên phô bày quá nhiều tài sản.
Cơ quan doanh nghiệp hạn chế để nhiều tiền mặt tại kết sắt.
Nên đóng cửa trước 18 giờ, lắp chuông báo động kết nối với cơ quan công an và camera giám sát.
Trang bị công cụ hỗ trợ, tập huấn kỹ năng phòng chống tội phạm cho bảo vệ.
Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động của tội phạm thì người dân cần thông báo ngay.
Cho cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời xử lý.
Phòng cảnh sát hình sự đã chủ động xây dựng kế hoạch, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phối hợp với cả các ngân hàng tiệm vàng trên địa bàn tỉnh.
Để yêu cầu các đơn vị này lắp đặt các camera giám sát.
An ninh, nâng cao chất lượng của đội ngũ làm công tác bảo vệ tại các doanh nghiệp.
Chỉ đạo các đội nghiệp vụ phối hợp chặt chẽ với công an các huyện, thành phố, thị xã.
Nắm chắc, quản lý tốt tình hình địa bàn, quản lý đối tượng.
Phòng ngừa nghiệp vụ để chủ động để phát hiện, xử lý đối với các loại đối tượng này.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an thì chính sự chủ động phòng ngừa tội phạm.
Của mỗi người dân, chủ cơ sở kinh doanh sẽ góp phần rất lớn trong việc đấu tranh.
Phòng ngừa các loại tội phạm. Do đó, để tránh những hậu quả không mong muốn.
Và đón một cái Tết an toàn bên gia đình, người thân.
Công an tỉnh Hà Nam đưa ra những cảnh báo, khuyến cáo để người dân nâng cao cảnh giác.
Bảo vệ tính mạng và tài sản.
Hàng chục đối tượng bay lắc tại cơ sở karaoke Goship thuộc địa bàn phường 5.
Thành phố Cà Mau vừa bị công an tỉnh Cà Mau phối hợp cùng với các lực lượng chức năng phát hiện.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra phát hiện tại một số phòng.
Có nhiều đĩa nhựa, túi ni lông nhỏ đã sử dụng, bên trong có chất bột màu trắng nghi vấn là ma túy.
Tại phòng số 15, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện một gói và ba viên nén nghi là ma túy.
Tiến hành test nhanh, trong số 97 người liên quan có 68 trên 97 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã mời các đối tượng trên về công an thành phố Cà Mau để tiếp tục điều tra xử lý.
Được biết, cơ sở kinh doanh karaoke Goship là một trong những cơ sở karaoke lớn.
Tại địa bàn thành phố Cà Mau và đã từng bị các lực lượng công an Cà Mau.
Kiểm tra xử lý vì có liên quan đến việc khách sử dụng ma túy.
Với hành vi đốt pháo nổ trái phép, hai đối tượng là Hoàng Đình Lợi sinh năm 2004 và Nguyễn Tuấn Anh.
sinh năm 2000 đã bị công an huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Và ba đối tượng khác thì đã bị lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú vì hành vi gây rối trật tự công cộng.
Quá trình điều tra, công an huyện Thái Thụy đã làm rõ Hoàng Đình Lợi.
Nguyễn Tuấn Anh, Hoàng Xuân Tuấn, Nguyễn Duy Thưởng, Nguyễn Văn Trình cùng chú tại thị trấn Diêm Điền.
Huyện Thái Thụy là các đối tượng đốt pháo.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận để biết cách chế tạo pháo nổ, Lợi đã xem trên ứng dụng YouTube. Địa chỉ nhà cửa thứ.
Và đặt mua nguyên liệu để chế tạo pháo.
Sau đó đã cùng với hai đối tượng là Nguyễn Tuấn Anh và Hoàng Xuân Tuấn cuộn pháo và rủ thêm Nguyễn Duy Thưởng.
Nguyễn Văn Trình đốt 10 quả pháo tại các tuyến đường trên địa bàn thuộc tổ 9, tổ 8, thị trấn Diêm Điền, huyện Thái Thụy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thái Thụy đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam hai đối tượng Hoàng Đình Lợi, Nguyễn Tuấn Anh và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba đối tượng là.
Nguyễn Tuấn Anh, Hoàng Xuân Tuấn, Nguyễn Duy Thưởng về tội gây dối trật tự công cộng.
Theo quy định tại khoản 1 điều 318 Bộ luật hình sự.
Có vai trò đặc biệt quan trọng trong đấu tranh phòng ngừa các loại tội phạm.
Thời gian vừa qua, Công an tỉnh Ninh Bình đã triển khai thực hiện nhiều giải pháp, cách làm mới để nâng cao tính hiệu quả trong lĩnh vực này.
Qua đó thì đã từng bước nâng cao ý thức, nhận thức và hành động của nhân dân.
Đặc biệt là trong công tác phòng ngừa, đấu tranh với loại tội phạm này.
Vào thời điểm cuối năm, các loại tội phạm thường lợi dụng gia tăng hoạt động.
Ban giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình đã chỉ đạo các phòng chức năng công an tỉnh, công an các huyện, thành phố.
Tiếp tục nâng cao hiệu quả của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát huy vai trò của quần chúng nhân dân trong việc tố giác, phát giác tội phạm.
Nhất là đối với các loại tội phạm sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ pháo và vũ khí, vật liệu nổ trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính Công an tỉnh đã triển khai đến đồng bộ toàn thể cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Như là thực hiện các biện pháp nghiệp vụ để tiến hành làm các biện pháp vận động, thu hồi, tuyên truyền.
Để bắt giữ xử lý các vi phạm về pháo, vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Lực lượng công an các cấp đã phân công trách nhiệm cụ thể cho từng lực lượng để chủ động phòng ngừa.
Ngăn chặn và đấu tranh với các hành vi sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ pháo.
Và các hành vi về sử dụng trái phép vũ khí vật liệu nổ.
Lực lượng công an cơ sở đã bám sát địa bàn, làm tốt công tác tuyên truyền vận động nhân dân.
Các hộ kinh doanh thực hiện nghiêm quy định của pháp luật.
Qua ít ngày triển khai đợt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán 2024.
Công an toàn tỉnh đã điều tra khám phá, phát hiện bắt giữ 17 vụ, 20 đối tượng.
Vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, thu hồi 12 khẩu súng hơi tự chế.
Hơn 2.759 đơn vị vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và đồ chơi nguy hiểm khác.
Bắt xử lý 56 vụ, 65 đối tượng có hành vi vi phạm về buôn bán, tàng trữ, sử dụng về pháo.
Thu giữ 98,7 kg pháo các loại.
Công an huyện Yên Khánh đã xây dựng kế hoạch để tổ chức thực hiện và đặc biệt là tham mưu cho.
Ủy ban nhân dân huyện chỉ đạo các ban ngành đoàn thể, ủy ban các xã tăng cường công tác tuyên truyền.
Vận động và ký cam kết với các hộ gia đình công tác thu hồi vũ khí, vật liệu nổ và đấu tranh với.
Các loại tội phạm vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ và pháo đối với tất cả các hộ gia đình.
Cũng như các cơ quan xí nghiệp và trường học. Từ nay đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Tình hình tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật về vật liệu nổ có thể sẽ diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an toàn tỉnh tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân.
Về luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, đồng thời tiếp tục triển khai các.
Biện pháp công tác, kịp thời phòng ngừa đấu tranh ngăn chặn hiệu quả loại tội phạm này, kiên quyết xử.
Lý nghiêm các hành vi vi phạm, đảm bảo cho nhân dân được đón Tết trong an toàn và vui vẻ.